Thực hiện chương trình Nâng bước em đến trường và con nuôi đồn biên phòng từ năm 2015 cho đến nay.
Bộ đội biên phòng huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình đã chăm sóc, nuôi dưỡng 7 em có hoàn cảnh khó khăn tại địa phương.
Đây là chương trình mang tính nhân văn sâu sắc, thể hiện phương châm truyền thống của bộ đội biên phòng.
Đồn là nhà, biên giới là quê hương, đồng bào các dân tộc là anh em ruột thịt.
Em Lê Nguyễn Công Huy sinh năm 2011 có hoàn cảnh gia đình khó khăn.
Vừa lên 3 tuổi, cha em đã mất do tai nạn. 3 năm sau, mẹ em cũng qua đời do bệnh hiểm nghèo.
Từ chương trình Con nuôi đồn biên phòng, năm 2019, em được các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng huyện Kim Sơn nhận làm con nuôi.
Cũng từ đây, em lại được tiếp tục gọi những tiếng cha đầy ắp tình cảm.
Thường xuống đây thăm con và động viên con học hành. Nghe lời bố thì năm học vừa rồi con đã cố gắng học tập. Con sẽ phấn đấu học tập thật tốt để sau này để trở thành bộ đội để bảo vệ Tổ quốc như bố Linh.
Đối với những cái thành tích mà các cháu học đạt được ấy, thì tôi luôn cảm thấy tự hào và đó là động lực của mình để mình phấn đấu.
Và tiếp tục sẽ có nhiều cái bước phát triển, bước mới để dạy bảo các cháu.
Khi các cháu trưởng thành để các cháu sẽ có những cái công việc và cuộc sống tốt đẹp cho xã hội.
mô hình con nuôi đồn biên phòng thực hiện từ tháng mười năm hai nghìn mười chín
Đơn vị đang chăm sóc ba cháu với mức hỗ trợ 1 triệu đồng một cháu.
Ngoài ra, chương trình nâng bước đến trường cũng được đồn triển khai từ năm 2000.
Đơn vị đang đỡ đầu cho 4 cháu với mức hỗ trợ hàng tháng là 500.000 đồng một cháu đến khi học hết cấp trung học phổ thông.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Ninh Bình cũng thường xuyên quán triệt và cũng mong muốn cái chương trình này sẽ tiếp tục.
Thực hiện có hiệu quả hơn nữa.
Những hoạt động thiết thực của cán bộ, chiến sĩ bộ đội biên phòng không chỉ nâng bước cho các cháu đến trường.
Mà hơn cả còn nhen nhóm tình yêu biên giới, tình yêu quê hương đất nước trong những tâm hồn con trẻ.
Những người cha nuôi mang quân hàm xanh không chỉ giúp các em chắp cánh ước mơ con chữ.
Mà còn chia sẻ, gần gũi, trao cho các em tình cảm ấm áp của người cha.
Giúp các em mạnh mẽ vượt lên số phận, trở thành những người có ích cho xã hội.